Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức vừa phối hợp với Trung tâm Tình nguyện Quốc gia tổ chức chương trình mang âm nhạc đến bệnh viện số 192.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi hoạt động ý nghĩa nhân ngày Hội Tình nguyện Quốc gia năm 2018 với chủ đề Việc tốt mỗi ngày.
Âm nhạc luôn là một trong những liệu pháp dễ dàng và hiệu quả nhất để đem tới tinh thần lạc quan yêu đời, yêu cuộc sống cho mọi người, nhất là những người bệnh.
Suốt 7 năm qua, chương trình Mang âm nhạc đến bệnh viện đã mang những lời ca tiếng hát tới nhiều bệnh viện với thông điệp.
Chúng tôi không biểu diễn, chúng tôi mang âm nhạc để đổi lấy nụ cười hiếm hoi nơi này.
Trong khuôn khổ chương trình, bên cạnh những tiết mục ca nhạc đầy cảm xúc cùng nhiều món quà có ý nghĩa, hàng trăm bệnh nhân, người nhà bệnh nhân còn được nhận những suất ăn và cắt tóc miễn phí ngay tại bệnh viện.
Đây sẽ là sự động viên tinh thần rất lớn cho nhiều bệnh nhân nặng có hoàn cảnh khó khăn, giúp cho họ luôn vững vàng, lạc quan để chiến thắng mọi bệnh tật hiểm nghèo.